Và đối với mỗi nhà báo, chiến sĩ trong Công an Nhân dân mang trên mình sắc phục công an, trong thời gian qua đã có rất nhiều nỗ lực cống hiến đóng góp.
thứ ba là tôi nghĩ báo chí phải làm tốt công tác thông tin đối ngoạn
hai nữa là tôi nghĩ báo chí phải kịp thời phản ánh đầy đủ của những bức xúc của xã hội
nêu lên những tình cảm những nguyện vọng những ý kiến của nhân dân

và phải có báo chí phải làm việc nội dung nữa là báo chí phải tuyên truyền

Những tác phẩm báo chí được Đảng và Nhà nước quan tâm và đánh giá rất cao. Hàng năm thì rất nhiều tác phẩm báo chí của lực lượng Công an Nhân dân đã đạt giải giải Búa Liềm Vàng do Ban Tổ chức Trung ương, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức, cũng như là giải báo chí quốc gia, rồi các cái giải báo về an ninh trật tự thì tôi.
trong phong trào toàn dân bảo vệ thủ quốc những mô hình hay những cách làm tốt

và một cái nữa là tôi nghĩ là thời gian tới phải tiếp tục và phát huy vai trò
và thế mạnh đặc thủ báo chí an dân trong việc tuyên truyền về chủ trương

Nó sẽ đang là những thách thức đối với những người làm báo, đặc biệt là báo chí Công an Nhân dân. Vì trước hết thì khi mà thông tin.
Báo nhanh thì cái độ chính xác chắc chắn sẽ không cao. Sự kiểm duyệt và tính chính thống của đó nó chưa được kiểm duyệt. Với lực lượng công an ta, chúng ta là những người làm báo rồi, rõ rồi, để mang trên mình sắc phục công an nữa, cho nên cái bài báo và cái tác phẩm báo chí chúng ta phải được kiểm nghiệm, được thông tin chính xác, được hệ thống. Nếu mà cạnh tranh với cái hệ thống.

và cũng nhân dịp kỷ niệm chín mươi sáu năm ngày báo chí cách mạng việt nam
tôi xin gửi lời cảm ơn tới thế hệ những người làm báo đi trước
Trong báo Công an Nhân dân, cái đề tài về an ninh trật tự để viết được một cái tác phẩm báo chí hay thì đòi hỏi phóng viên phải thực sự yêu ngành, yêu nghề rồi thì dấn thân, phải dám hy sinh để thực tế.
một lời chúc sức khỏe nhân ngày báo chí cách mạng việt nam
Viên phải có thực bản lĩnh, phải bản lĩnh thép thật, vì có những cái chuyến đi rất xa đối với những đối tượng mà tội phạm về ma túy chẳng hạn, thì chúng ta phải đi sâu vào trong hang ổ nó, mình thâm nhập được mà lấy được thông tin tốt thì về có những tác phẩm báo chí hay. Dạ vâng, vậy theo đồng chí, để báo chí Công an Nhân dân cũng như nhà báo Công an Nhân dân luôn thực sự là lực lượng xung kích trên mặt trận văn hóa tư tưởng cũng như là đáp ứng được thực tiễn bảo vệ an ninh trật tự, phòng chống tội phạm và xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thì những nội dung nào đang được đặt ra? Trước hết phải nói rằng là phải tiếp tục thể hiện cái vai trò xung kích trên mặt trận văn hóa tư tưởng để đáp ứng thực tiễn nhiệm vụ của bảo vệ an ninh trật tự và đấu tranh phòng chống tội phạm và xây dựng lực lượng.
Là nhiệm vụ rất then chốt. Cái thứ hai là trước hết báo chí nhân dân phải cần tiếp tục đổi mới để hoàn thiện xuất sắc, hoàn thành xuất sắc những cái nhiệm vụ được giao, đáp ứng được thực tiễn nhiệm vụ hiện nay.

Tôi nghĩ rằng báo chí phải kịp thời phản ánh đầy đủ những cái bức xúc của xã hội, nêu lên những tình cảm, những nguyện vọng, những ý kiến của nhân dân. Đấy, và báo chí phải là cánh tay nối dài.